Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm ngày 23 tháng 12, bộ phận không khí lạnh đã ảnh hưởng đến các khu vực ở phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ. Gió Đông Bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ C, ở vùng núi Bắc Bộ có nơi từ 10 đến 12 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, các tỉnh Bắc Bộ có mưa rải rác, các tỉnh ven biển Trung Bộ chịu ảnh hưởng kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Nên các tỉnh từ Thanh Hóa, Khánh Hòa có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Riêng các tỉnh từ Quảng Trị, Bình Định có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.